Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 bị can và ra lệnh tạm giam các bị can để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Là một đại ca giang hồ chuyên bảo kê các nhà hàng, khách sạn, quán bar, karaoke cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê, Lê Xuân Hùng, Trần Thị Ngọc Quỳnh, Nguyễn Văn Thanh và Khà Văn Linh.
Trước đó tại quán karaoke Minh Minh thuộc xóm 7 xã Sủ Ngòi, thành phố Hòa Bình do Vũ Thị Kim Minh làm chủ, công an thành phố Hòa Bình đã phát hiện bắt quả tang 20 đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Thắng, trú tại thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nạn nhân là các lái xe.
Năm 2016, Nguyễn Viết Thắng bị Tòa án Nhân dân tp Vũng Tàu xử phạt 3 năm 6 tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi ra tù, đối tượng này không có việc làm, sống lang thang. Tuy nhiên, Thắng tự nhận là có mối quan hệ quen biết với trưởng phòng quản lý nhân sự của khu công nghiệp và hứa giúp các tài xế vào đây làm việc, đồng thời giúp họ mua xe ô tô để đưa vào ký hợp đồng cho khu công nghiệp thuê với giá thuê cao, được hưởng nhiều ưu đãi.
Bằng thủ đoạn này, Thắng đã yêu cầu các nạn nhân phải nộp tiền thế chân để làm việc, tiền bồi dưỡng cho lãnh đạo doanh nghiệp để được ký hợp đồng thuê xe, tiền quả cáp.
Trước khi bị bắt, Thắng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn chục nạn nhân với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ một con dấu và nhiều giấy tờ do Thắng làm giả để lừa đảo các nạn nhân.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Nguyễn Viết Thắng thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu để được phối hợp giải quyết.
Có hành vi gian dối chiếm đoạt số tiền gần 800 triệu đồng bằng hình thức chơi hụi.
Đối tượng Lê Thị Hồng Lẻ, 44 tuổi, trú tại huyện Tiểu Cần, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2000, Lẻ đã đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Lúc đầu mở các dây hụi từ 50.000 đồng cho đến 100.000 đồng và số lượng hụi viên tham gia ít.
Khoảng năm 2011 có một số hụi viên sau khi hốt hụi đã không đóng tiền hụi chết cho nên bị can phải đóng thế.
Cho đến năm 2013, do không còn khả năng tài chính, buộc Lẻ phải vay nóng bên ngoài với lãi suất cao.
Đồng thời lúc này Lẻ đã mở thêm nhiều dây hụi có giá từ 500.000 đồng cho đến 5 triệu đồng.
Rồi gian dối đặt tên khống vào dây hụi, tự ý lấy tên hụi viên có tham gia đóng trong dây hụi để hốt và chiếm đoạt tài sản.
Cho đến ngày 19 tháng 4 năm 2020.
Do mất khả năng tài chính, Lẻ đã tuyên bố vỡ hụi và tại thời điểm vỡ hụi còn 26 dây hụi chưa kết thúc.
Trong 26 dây hụi này, cơ quan điều tra đã xác minh làm rõ có 10 dây hụi mà Lẻ đã có hành vi gian dối.
Và tự ý lấy tên hụi viên để hốt và chiếm đoạt số tiền hơn 800 triệu đồng.
Với hành vi đánh bạc, Nguyễn Thị Loan, chú tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu khởi tố.
Trước đó vào ngày 3 tháng 9.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bố trí lực lượng bắt quả tang Nguyễn Thị Loan đang có hành vi nhận phơi số đề từ một người khác.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 10 giấy tờ.
Một quyển tập học sinh có ghi hệ thống các con số nghi là phơi số đề.
Số tiền trên 250 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Quá trình điều tra, Loan khai nhận thực hiện hành vi mua bán số đề được khoảng 2 tháng nay.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, cũng trong ngày 18 tháng 9, Công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành bắt quả tang 6 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào lúc 11 h ngày 18 tháng 9, tại khu vực thủ ấp Chòi Mòi, xã Thông Bình.
Công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 con gà đá, hai bộ cửa sắt.
Hơn 50 nhiều cuộn băng keo, một cái cân, 9 điện thoại di động.
Thu giữ trên người các đối tượng với số tiền gần 10 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Đồng Tháp, công an thị xã Hồng Ngự đã bắt nhanh đối tượng trộm cắp tài sản.
Chỉ sau 30 phút, đây là đối tượng nghiện ma túy tại địa phương.
Vào lúc 1 giờ ngày 18 tháng 9, Nguyễn Trường Khang sinh năm 2002.
ngụ khóm 3 phường An Thành, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mang theo kìm cộng lực để đi trộm tài sản.
Khi đến cơ sở đồ gỗ tại khóm 3 phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự.
Do ông Trần Văn Đông, sinh năm 1957, ngụ khóm 3 phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự làm chủ.
Đối tượng dùng kìm các ổ khóa đột nhập vào trong, lấy trộm một máy khoan.
Một máy cắt và một xe đạp rồi đem về nhà gần đó cất giấu.
Đến 8 giờ cùng ngày, ông Đông đến công an phường An Thành, thị xã Hồng Ngự trình báo mất trộm.
Sau khi tiếp nhận tin báo qua công tác điều tra truy xét.
Chưa đầy 30 phút, công an phường An Thạnh đã bắt được Khang tại nhà của đối tượng.
Và thu hồi toàn bộ tài sản trộm được.
Qua làm việc, Khang khai nhận đi trộm cắp để lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Khang là đối tượng nghiện ma túy, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.